Khu vực dốc xây nằm giữa hai tỉnh Ninh Bình và Thanh Hóa.
Những ngày qua đã xuất hiện tình trạng giải đinh trên quốc lộ 1A đoạn qua phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn.
Hành vi này đã khiến cho nhiều người dân bức xúc và gây tâm lý bất an cho các lái xe mỗi khi di chuyển qua đây.
Nhìn những cái đinh ba cạnh của những người gài bẫy những các tài xế thì nó có một cái nó rất là chuyên nghiệp về cái góc độ làm đinh và độ nguy hiểm.
Tôi đi trên đường này thì cũng đã từng dính đinh hai lần rồi.
Hai lần mà một lần dính đinh cái là đi được mấy mét, khoảng độ chục mét cái là xẹp lốp luôn.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành xác minh và kịp thời tham mưu cho Công an tỉnh.
Có điện chỉ đạo các đơn vị chức năng tiến hành điều tra xử lý vụ việc.
Tăng cường lực lượng, thứ nhất là mai phục, hóa trang mai phục để phát hiện bắt giữ các đối tượng giải đinh.
Thứ hai là tiến hành các công tác nghiệp vụ điều tra.
Thực hiện chỉ đạo của Công an tỉnh Thanh Hóa, Công an phường Bắc Sơn đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời kiểm tra rà soát địa bàn.
Kết quả đã thu được 7 chiếc đinh 4 cạnh được giải trên quốc lộ 1A tại khu vực trước cửa quán bún bò Huế, cách dốc xây khoảng 2 km.
Kiểm tra hiện trường thì chúng tôi đã thu được 7 cái đinh. Đấy.
Cái đinh này có người ta làm bốn cạnh và có cái chiều dài khoảng độ.
2 cm. Thì cái đinh này rất là nguy hiểm.
Những chiếc đinh được chế tạo công phu và được giải bên làn xe theo hướng đi Ninh Bình.
Qua quan sát thực tế thì khu vực Dốc Xây thuộc địa phận tỉnh Thanh Hóa có rất ít các điểm bơm vá lốp ô tô.
Theo nhận định của các cơ quan chức năng, việc giải đinh có thể xuất phát từ việc cạnh tranh không lành mạnh giữa các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống trên địa bàn.
Hiện tại các lực lượng chức năng của tỉnh Thanh Hóa đang lên phương án giả soát, phân loại các đối tượng khả nghi để sớm tìm ra thủ phạm.
Đồng thời bố trí lực lượng tuần tra mai phục để kịp thời phát hiện, bắt giữ các đối tượng có hành vi giải đinh trên đường, gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Để đảm bảo việc đi lại của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2017, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội vừa công bố kế hoạch phục vụ hành khách.
Đại diện công ty cho biết, Tết Dương lịch 2017, lượng khách dù có tăng cao hơn so với các ngày thường.
Song hiện các phương tiện vận tải trên các bến đang hoạt động mới đạt bình quân 60%.
Hệ số trọng tải cho nên sẽ không gặp khó khăn.
Với dịp Tết Nguyên đán, một số tuyến như Quảng Ninh, Thanh Hóa, Thái Bình, Nghệ An, Sơn La, Lào Cai có thể xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ vào các ngày cao điểm.
Nhằm đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân, công ty đã yêu cầu các đơn vị vận tải bố trí phương tiện.
Đảm bảo số lượng để vận tải hành khách theo biểu đồ đã đăng ký và tăng cường khi phát sinh.
Công ty cổ phần bến xe cũng sẽ phối hợp với các đơn vị liên quan trong Tổng công ty Vận tải Hà Nội.
Tăng tần suất và số chuyến xe buýt để kịp thời phục vụ hành khách đến bến, đi vào nội đô và giải tỏa khách trong trường hợp ùn tắc.
Tổ chức họp với các đơn vị vận tải trên các bến trước ngày 25 tháng 12.
Ký cam kết với từng lái xe không thu tiền cao hơn giá vé đã đăng ký và không trở quá số ghế quy định.